Phần mềm phản ánh hiện trường có tên là Huế S do tỉnh Thừa Thiên Huế triển khai.
Đã thu được nhiều phản hồi tích cực sau 8 tháng vừa qua.
Rút ngắn khoảng cách giữa người dân và chính quyền.
Trong việc lắng nghe, tiếp nhận và xử lý phản ánh của người dân.
Điều này thì đã giúp cải thiện hình ảnh thành phố và cả hình ảnh của chính quyền các cấp.
Chỉ với một điện thoại thông minh có cài phần mềm phản ánh hiện trường Huế S.
Từ đầu năm 2019, người dân Thừa Thiên Huế đã có thể gửi phản ánh của mình.
Đến các sở ban ngành và chính quyền các cấp của tỉnh.
Tính đến nay đã có gần 4.000 phản ánh từ người dân gửi đến chính quyền.
Và đã có hơn 2.700 phản hồi từ chính quyền trả lời đến người dân qua hệ thống Huế S.
Bộ công cụ này đã giúp chính quyền địa phương rút ngắn thời gian phát hiện.
Xử lý vấn đề về hạ tầng giao thông, đô thị, an ninh trật tự ở cơ sở.
Tuy nhiên, chỉ số tỷ lệ mức độ hài lòng đo được qua đó hiện nay mới chỉ đạt 65.
Mà nguyên nhân là do phản ánh của người dân bị chuyển sai địa chỉ.
Hoặc có những phản ánh vượt tầm xử lý của tỉnh.
Dẫu đây là một bước để chính quyền và người dân cùng giám sát nơi mình sống.
Góp phần xây dựng môi trường sống an lành, hiện đại hơn.
Nhưng có một thực tế là người dân sử dụng bộ công cụ này chưa nhiều.
Dẫn đến vấn đề phản ánh chưa được đa dạng, rộng khắp.
Thêm vào đó, khi nhắn tin phản ánh, người dân rất kỳ vọng vào sự xử lý triệt đề của chính quyền.
Tuy nhiên có những vấn đề dù rất muốn nhưng chính quyền cơ sở vẫn không thể xử lý nhanh gọn.
Nên khó tránh được người dân có suy nghĩ tiêu cực. Một số cái chế tài xử lý liên quan đến phạt nguội, tức là phạt mà không chỉ căn cứ vào hình ảnh, không cần phải lặp lại các cái thủ tục như là từ đầu thì vẫn là chưa được quy định. Tỉnh đã ban hành các hướng dẫn, tuy nhiên để giải quyết căn bản vấn đề này thì cũng cần phải có.
Có một thực tế là lâu nay người dân không có kênh phản ánh.
Nên họ thường mượn mạng xã hội để bày tỏ tâm tư.
Từ ngày có Huế S, những phàn nàn trách móc của người dân trên mạng xã hội đã giảm hẳn.
Hình ảnh địa phương vì thế cũng ít bị ảnh hưởng.
Qua đó cho thấy đây thực sự là mô hình tích cực cần tiếp tục được phát huy, nhân rộng.